các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kg ma túy dạng đá. Lực lượng chức năng bắt giữ Hoàng Văn Hảo và Hứa Văn Trường, thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Một túi ni lông chứa gần 0,1 gam heroin, 5 điện thoại di động, hai xe mô tô.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, công an huyện Cao Lộc đã bắt khám xét khẩn cấp đối tượng Hứa Văn Đường.
Qua điều tra xác minh, ba đối tượng liên kết với nhau để hoạt động mua bán trái phép ma túy từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Đối tượng Trường và Đường tìm mua hàng từ Trung Quốc về, đối tượng Hào có trách nhiệm tìm mối tiêu thụ.
Công an huyện Cao Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mê Linh, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Liên, 33 tuổi, trú tại thôn Nội Đồng, xã Đại Thịnh, huyện Mê Linh về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Văn Liên khai nhận vào tối ngày 3 tháng 10.
Liên nhận được điện thoại của người cháu họ cho biết bị một nhóm thanh niên trong tiệc cưới tại thôn Nội Đồng hành hung phải đi cấp cứu.
Nghe tin, Liên cầm theo một cây đao và một dao bấm đi đến địa điểm trên và dùng cây đao chém trọng thương một thanh niên.
Đồng thời rủ thêm đồng bọn đến bệnh viện để tiếp tục truy sát người này.
Tại đây nhóm của Liên và một nhóm khác cùng Nguyễn Văn Khang đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc giằng co, Liên rút dao bấm đâm một nhát vào ngực của Khang rồi bỏ chạy.
Do vết đâm trúng tim nên Nguyễn Văn Khang đã tử vong.
Công an huyện Mê Linh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Liên để điều tra về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Còn tại Bắc Ninh, Công an huyện Yên Phong vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Thị Yến, 44 tuổi.
Cùng chồng là Lê Đình Ích, 46 tuổi, cùng chú ở thị trấn Chờ, huyện Yên Phong về hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Vào ngày 13 tháng 10, khi hai đối tượng trên đang ghi số lô đề cho một con bạc thì bị bắt quả.
Tang. Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ một bản cáp ghi số lô số đề trị giá hơn 40 triệu đồng.
Cùng với ba điện thoại di động và hơn 20 triệu đồng phục vụ cho việc đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Bình Phước, Công an thị xã Minh Thắng, huyện Chơn Thành vừa bàn giao cho cơ quan điều tra đối tượng Nguyễn Xuân Hùng.
Hay còn gọi là Tùng, sinh năm 1990, trú tại xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Bị bắt quả tang vào sáng ngày hôm qua khi đang trộm cắp xe máy.
Công an xã Minh Thắng tiếp nhận tin báo của người dân tại ấp 5 xã Minh Thắng xảy ra vụ trộm cắp xe máy mang biển kiểm soát 93B1.
Đối tượng sau khi thực hiện hành vi đã chạy theo quốc lộ 14 về hướng thị xã Đồng Xoài.
Lực lượng công an đã tổ chức truy đuổi đối tượng, bắt giữ được đối tượng Nguyễn Xuân Hùng và thu hồi tăng vật.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 14 tháng 10, sau khi nhận được tin tín hiệu cấp cứu.
Có hai tàu của ngư dân đánh cá gặp nạn trên vùng biển xã Hải An, huyện Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị, cách bờ 2 hải lý.
Đồn biên phòng Cửa Việt và đồn biên phòng Mỹ Thủy, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với ngư dân địa phương.
Vượt sóng to gió lớn ra cứu hộ.
Trước đó vào sáng ngày 14 tháng 10, 10 ngư dân ra khơi trên hai tàu đánh bắt thủy hải sản ở vùng biển Quảng Trị.
Bất ngờ gặp sự cố hỏng máy, tàu trôi giạt trên biển không thể cập bờ.
Đồn biên phòng Cửa Việt đã cử tàu CN 9 tiếp cận tàu của ngư dân Trần Lực ở thôn 6 xã Triệu Lăng, huyện Triệu Phong và đưa 6 ngư dân vào bờ an toàn.
Còn đồn biên phòng Mỹ Thủy phối hợp với tàu đánh cá của ngư dân Phan Thanh Hiệp, chú ở xã Hải An, đang đánh bắt trên biển.
Tiếp cận tàu của ngư dân Trần Thu sinh năm 1963 ở thôn 6 xã Triệu Lăng, đưa 4 ngư dân vào bờ an toàn.
Hiện nay thì sức khỏe của các ngư dân đã hồi phục và trở về với gia đình.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt.